Khai báo y tế qua app BC Covid và sát khuẩn tay, kiểm tra nhiệt độ và đeo khẩu trang đúng quy định.
Trong suốt thời gian tham quan đường hoa, kể cả là khi chụp ảnh, là những quy định mà ban tổ chức.
Đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022 đưa ra nhằm đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, đường hoa Nguyễn Huệ có hai cổng vào tại đầu đường hoa, giao lộ Nguyễn Huệ Lê Lợi.
Khách tham quan xếp hàng và thực hiện các biện pháp phòng dịch trước khi vào đường hoa.
Các lực lượng chức năng sẽ kiểm tra việc thực hiện đeo khẩu trang trong đường hoa.
Khách tham quan di chuyển một chiều trong đường hoa từ cổng chính đường hoa hướng về sông Sài Gòn.
Ban tổ chức bố trí 6 cổng ra dọc hai bên đường tại giao lộ giữa đường Nguyễn Huệ và các đường nhánh.
Theo kế hoạch, đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022 sẽ mở cửa từ tối ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Tức 27 Tết, đến ngày 4 tháng 2 năm 2022, mùng 4 Tết.
Tuy nhiên, tùy theo tình hình dịch bệnh, thời gian hoạt động, thời gian đóng cửa.
Thời gian tạm ngừng đón khách tham quan của đường hoa sẽ thay đổi theo sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Kiến nghị của Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC mà không cần báo trước.